Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Tào Quốc Huy, Nguyễn Văn Diễn, Trần Nhật Tiến và Trần Văn Chánh để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, chị Nguyễn Đăng Thục Mỹ là nhân viên ngân hàng nợ ông Quân ở quận 12 số tiền 4 tỷ đồng.
Sau đó Huy được ông Quân thuê đứng ra giàn xếp với chị Mỹ về việc trả nợ.
Tuy nhiên, Huy cho biết sau đó thì ông Quân đã tự dàn xếp đòi nợ với chị Mỹ mà không nói với mình.
Nên Huy đã nhắn tin đe dọa, cầm đầu nhóm đòi nợ thuê nhiều lần tấn công, tạt sơn vào nhà ông Quân, uy hiếp ông Quân phải trả tiền phí đòi nợ cho mình.
Do lo sợ nên ông Quân đã chuyển cho Huy 100 triệu đồng.
Nhưng đối tượng này vẫn tiếp tục đe dọa ép phải trả thêm tiền.
Nhận thấy bị đe dọa, cưỡng đoạt tiền, ông Quân đã trình báo công an.
Bản.
Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang cũng vừa mở phiên tòa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đặng Hoàng Vũ, có biệt danh là Vũ Tình, trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, tạm trú tại tỉnh Bến Tre cùng với 6 đồng phạm về tội cưỡng đoạt tài sản.
Năm 2022, giữa Vũ và người đàn ông ở huyện Châu Thành xảy ra tranh chấp dân sự trong việc thuê phương tiện.
Vì muốn lấy lại số tiền 400 triệu đồng đặt cọc, Vũ đã chủ mưu cầm đầu cùng với 6 đối tượng.
Ba lần đến nhà người đàn ông này để gây áp lực, tạt sơn nhằm đe dọa uy hiếp tinh thần, buộc người đàn ông phải trả lại tiền.
Xét về tính chất mức độ của hành vi vi phạm, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đặng Hoàng Vũ 9 năm tù giam, các bị cáo còn lại bị xử phạt từ 3 năm 9 tháng đến 8 năm tù giam về tội cưỡng đoạt tài sản.
Thưa quý vị, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam tài xế ô tô.
Không chấp hành hiệu lệnh, tăng ga đâm vào cán bộ cảnh sát giao thông với tội danh giết người.
Phóng viên Mạnh Tùng đã có mặt tại hiện trường để gửi tới quý vị những hình ảnh ngay sau đây.
Hiện nay thì tôi đang có mặt tại tỉnh lộ 35, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Tại đây là hiện trường đã xảy ra một vụ chống người thi hành công vụ khiến một chiến sĩ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Sóc Sơn bị thương nặng.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, khoảng hơn 20 giờ.
Ngày 7 tháng 1, tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Sóc Sơn thực hiện công tác xử lý vi phạm giao thông và kiểm tra nồng độ cồn.
Tại tuyến đường 35 xã Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Khi thấy tổ công tác, tài xế điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 30G 73013 đã bất ngờ quay đầu bỏ chạy.
Thế vậy, đại úy Nguyễn Văn Thưởng ra hiệu lệnh dừng xe, nhưng tài xế vẫn tiếp tục nhấn ga cán qua người đại úy Thưởng, khiến đại úy cảnh sát giao thông này bị chấn thương sọ não.
Thấy đàm báo là có xe quay đầu thì ở cái vị trí số 3 tôi thấy có ánh đèn lướt qua quay lại.
Tôi đã tiến hành cử cán bộ ra chạy đến cái điểm chống quay đầu.
Thì phát hiện là đồng chí Thưởng đã đang nằm ở vị trí.
Chúng tôi một phương tiện thì tổ chức đưa đồng chí Thưởng đi cấp cứu.
Còn một phương tiện ô tô nữa thì chúng tôi đuổi theo để chúng tôi truy vết. Đấy, hướng thì đi về chạy thẳng ra quốc lộ 3.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, đối tượng Phạm Ngọc Sơn sinh năm 1987, trú tại xã Nam Sơn, huyện Sóc Sơn đã điều khiển phương tiện về nhà.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, đối tượng được gia đình động viên ra đầu thú tại công an xã Nam Sơn.
Cơ quan công an cũng đã kiểm tra xét nghiệm máu.
Cho thấy nồng độ cồn trong máu của đối tượng là 0,083 mg trên một lít khí thở.
Vào sáng nay, Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức lễ ra quân tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và đấu tranh phòng chống tội phạm trên tuyến cao tốc qua địa bàn các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Quyết tâm thực hiện mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông và đảm bảo an toàn cho người dân vui Tết đón xuân.
Các tổ công tác đồng loạt gia quân thực hiện tổng kiểm tra, kiểm soát.
Quyết không bỏ lọt trường hợp người điều khiển phương tiện vi phạm về ma túy, nồng độ cồn, tốc độ, quá khổ quá tải và nhiều lỗi vi phạm khác.
Đồng thời kiểm tra 100% ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa, hành khách vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Để kịp thời đấu tranh ngăn chặn hành vi gian lận thương mại trên tuyến.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, cảnh sát giao thông sẽ sử dụng ứng dụng VNE cảnh sát giao thông.
Để hỗ trợ kiểm soát trên thiết bị di động cá nhân nhằm hạn chế trùng chéo đối tượng kiểm soát, tránh phiền hà cho tài xế.
Đặc biệt, đợt cao điểm kéo dài từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 9 tháng 3 năm 2024.
Ngoài lực lượng cảnh sát giao thông, lực lượng cảnh sát cơ động cũng được tăng cường.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội trên tuyến.
Tiếp theo bản tin.
Sẽ là thông tin về bắt các vụ vận chuyển pháo nổ trái phép tại Phú Thọ và Đồng Nai.
Tại km 78 đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, Công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ vừa bắt quả tang Nguyễn Văn Kiên.
Trú tại huyện Yên Lập, điều khiển xe ô tô vận chuyển gần 120 kg pháo hoa nổ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng có liên quan là Phạm Tiến Minh, Nguyễn Văn Tuân, Hoàng Văn Nam.
Công an thu giữ thêm 250 kg pháo các loại.
Cầm đầu đường dây trên.
Là Phạm Hùng Cường đã đến cơ quan công an huyện Cẩm Khê đầu thú.
Điều tra mở rộng, công an huyện Cẩm Khê đã làm rõ triệu tập Vàng Xeo Quan, trú tại tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng bán pháo hoa nổ và pháo nổ cho Phạm Hùng Cường.
Cơ quan điều tra đã tạm giữ 6 đối tượng, thu giữ gần 400 kg pháo các loại.
Tại một phòng trọ ở khu phố 5 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang.
Lê Nguyễn Thanh Huy đang bốc xếp các hộp pháo nổ từ bên trong phòng trọ lên xe mô tô.
Chuẩn bị đi bán cho khách.
Tiếp tục kiểm tra trong phòng trọ của Huy, công an phát hiện có 7 loại pháo với tổng trọng lượng gần 490 kg.
Bao thuốc lá điếu nhập lậu nhãn hiệu ba số năm.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Căn cứ kết quả mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang năm hai nghìn mười chín.
Vào ngày 10 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã.
Tiếp tục ra quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng.
Đối với Vũ Văn Sử, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Và Trần Tiến Bằng, nguyên Phó trưởng phòng kế hoạch tài chính về hành vi.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra xác định trong quá trình tổ chức mua sắm tài sản cho các trường phổ thông dân tộc bán chú.
Và các trường điểm trường tiểu học, trung học cơ sở công lập có học sinh bán chú.
Tại các vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Từ năm 2017 đến năm 2020, các đối tượng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để can thiệp bất hợp pháp.
vào hoạt động đấu thầu gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với số tiền lớn.
Trước đó vào ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Vũ Thị Thanh Huyền.
Nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Và Vũ Thị Thu Hòa, nguyên kế toán Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Bùi Văn Hiệu và Đào Văn Quy cùng trú tại tp hcm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2019, Hiệu cùng Quy đã thỏa thuận với một số đối tượng khác.
Bao chiếm 15 m hai.
Đất tại ấp Đường Bào, xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó các đối tượng đã phân lô bán trái phép cho nhiều người thu lợi bất chính.
Với số tiền là hơn 15 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Tiếp tục mở rộng và điều tra.
Chuyên cho người dân vay lãi nặng rồi gắn nợ bằng cách sang nhượng quyền sử dụng đất.
Phạm Thị Vân chú tại xã Đắc Nuê, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Từ năm 2016 đến nay, Vân đã cho khoảng 40 người vay với tổng số tiền khoảng 6,3 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay là 3 đồng một triệu một ngày, tương đương với 109,5% một năm.
Đặc biệt sau khi người vay mất khả năng trả nợ.
Thì Vân yêu cầu người vay trả nợ bằng cách sang nhượng quyền sử dụng đất ở.
Đất ruộng hoặc bán nông sản cho Vân.
Từ đó đã có nhiều người sập bẫy, mất nhà, mất đất khi vay tiền của Vân.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vân, cơ quan công an đã thu giữ 75 sổ đỏ các loại.
150 triệu đồng, một điện thoại di động cùng nhiều sổ sách giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý đối tượng Phạm Thị Vân về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Càng đến thời điểm cuối năm thì nhu cầu về tài chính càng tăng cao.
Lợi dụng điều này, hoạt động của tội phạm tín dụng đen cũng càng trở nên phức tạp.
Với những thủ đoạn rất tinh vi.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường điều tra, phát hiện và bắt giữ các đối tượng cho vay lãi nặng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt xóa nhóm cho vay lãi nặng.
Và cưỡng đoạt tài sản do vợ chồng Phạm Đình Trí và Nguyễn Thị Thu Thảo.
Cùng đối tượng Huỳnh Tấn Pháp ở xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh cầm đầu.
Theo điều tra, vợ chồng Phạm Đình Trí và Nguyễn Thị Thu Thảo tổ chức cho vay lãi nặng hơn 2 năm qua.
Lãi suất giao động từ 121,67% một năm đến 365% một năm. Thì tôi có cho vay với hình thức là góp ngày với tiền đứng. Thì góp ngày thì 10%, còn tiền đứng thì 30%.
Khi nạn nhân chưa kịp trả nợ, những đối tượng này dùng mọi thủ đoạn đe dọa.
Ném chất bẩn, gọi điện quấy.
Dối bạn bè, người thân của người vay tiền để gây áp lực.
Buộc người vay phải tìm mọi cách xoay tiền trả nợ.
Mình đang bị thiếu cái là mình cứ không có nghĩ tới cái hậu quả để mà mình trả lẻ đó. Mình vay thêm 30-40 triệu, vay 40 triệu thì mình trả là cứ 10 ngày là 1,6 triệu, 10 ngày là 1,6 triệu. Và trả với cái thời điểm này là hơn 2 năm, là 2 năm, 2 năm về khoảng là 1,6 triệu là một tháng 4 triệu 8, mức vay là 40 triệu. Gần Tết, các đối tượng tội phạm liên
Quan đến tín dụng đen lại gia tăng hoạt động.
Lợi dụng nhu cầu của người dân cần tiền, nguồn vốn để chi tiêu thanh toán các khoản nợ.
Hoặc sử dụng cho những việc làm khác nên thông qua mạng xã hội đã có không ít người dân ở Quảng Ngãi.
Bị các đối tượng rụ rỗ vay tiền để rồi sau đó lãi mẹ đẻ lãi con.
Không thể nào trả hết số nợ gốc do lãi suất các đối tượng cho vay cao gấp nhiều lần.
So với mức lãi của ngân hàng.
Đối với tội phạm tín dụng đen thì chúng tôi đã, lực lượng cảnh sát hình sự đã có.
Kế hoạch của giám đốc công an tỉnh trong đợt tấn công trấn áp tội phạm này.
Thì chúng tôi sẽ đẩy mạnh cái việc tấn công vào cái loại tội phạm tín dụng đen.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm tín dụng đen thời điểm cuối năm.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan công an.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm để lực lượng chức năng đấu tranh, ngăn chặn kịp thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Ba đối tượng là Nguyễn Quốc Thuần, Phạm Thế Quý và Lê Thị Phương Thảo đều trú tại tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó Thảo bị bắt quả tang khi đang tàng trữ ma túy tại phường Thống Nhất.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thảo, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với công an phường Thống Nhất tp Biên Hòa thu giữ thêm một gói hàng khay.
Và nhiều tăng vật liên quan đến mua bán ma túy.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Phạm Thị Quý và Nguyễn Quốc Thuận về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét nơi ở của hai đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ hai gói ma túy.
mười viên thuốc lắc, 80 gói ma túy thế hệ mới có trọng lượng gần 398 gram.
Và một gói ma túy có trọng lượng gần 68 gram cùng bộ sử dụng ma túy đá.
Công an thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hoài Châu.
Trú tại phường Tứ Hạ, thị xã Hương Trà về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 13 tháng 12 năm 2023, sau khi đi nhậu về, Châu qua nhà bố ruột.
Ở tại tổ 4 phường Tứ Hạ, thị xã Hương Trà để tìm vợ con.
Thấy Châu say nên bố Châu đã đuổi về nhà.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Được mọi người khuyên can, Châu bỏ đi.
Tuy nhiên cho đến chiều cùng ngày, khi thấy bố của Châu đang ngồi trước sân nhà.
Thì Châu đã cầm dao xông đến cứa nhiều nhát gây thương tích 12%.
Được biết, Châu vừa mới ra tù về tội giết người và chưa được xóa an tích.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm, tội phạm trộm cắp tài sản nói chung.
Đột nhập trộm cắp tài sản nói riêng có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng thường lợi dụng sơ hở của người dân khi không khóa cửa cổng.
Cửa ra vào nhà, cửa ban công, cửa sổ hay cửa tung để thực hiện hành vi.
Và mới đây, một cửa hàng bán điện thoại tại Hà Nội đã bị trộm.
Đột nhập và trộm hơn 50 chiếc điện thoại di động trị giá hàng trăm triệu đồng.
Hình ảnh camera trong cửa hàng ghi lại chỉ vì không khóa kín cửa ban công tầng tum.
Chỉ trong một đêm, cửa hàng điện thoại di động tại quận Đống Đa này đã bị mất 52 chiếc điện thoại.
Cùng 30 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng gây án là Nguyễn Hữu Tùng.
Sinh năm 1995, trú tại tỉnh Bắc Giang.
Bước đầu đối tượng khai nhận đã gây ra hai vụ trộm tài sản khác trên địa bàn thành phố.
Với thủ đoạn tương tự.
Đối tượng hoạt động rất chuyên nghiệp khi đã thuê phòng ở tầng.
Một nhà nghỉ, đợi đến đêm thì dùng các dụng cụ leo qua các mái nhà liền kề.
Để đi tìm gia đình nào sơ hở.
Đối tượng đã có sự chuẩn bị rất kỹ càng như đã chuẩn bị công cụ phương tiện.
Kìm cộng lực, dây chèo, mũ bịt mặt để che giấu thân phận hành vi.
Đeo găng tay để che giấu dấu vết vân tay, gây khó khăn trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên là đối với tinh thần khẩn trương của lực lượng cảnh sát hình sự.
Đã đấu tranh triệt phá thành công đối tượng.
Tháng của mật đã có không ít vụ trộm cắp tài sản xảy ra và vụ việc này.
Tiếp tục là lời cảnh báo đối với người dân, các chủ hộ kinh doanh.
Khi đã lơ là, chủ quan không khóa cửa kỹ càng.
Đối với dịp gần Tết Nguyên đán, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa.
Khuyến cáo người dân trước khi đi ngủ kiểm tra rất kỹ càng các hệ thống cửa.
Như hệ thống cửa sổ, hệ thống cửa tum, tránh việc là các đối tượng lợi dụng sơ hở.
Để đột nhập vào trộm cắp tài sản, vừa gây thiệt hại cho tài sản.
Vừa có thể đe dọa đến sức khỏe tính mạng của người dân.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, dự báo tình hình trộm cắp còn diễn biến phức tạp.
Do đó, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác để phòng ngừa trộm cắp.
Đặc biệt là trộm đột nhập.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Huy Tiến, trú tại huyện Chư Quynh.
Và Đoàn Ngọc Quý chú tại huyện Krong Anna, tỉnh Đắk Lắc để điều tra về hành vi.
Buôn bán hàng cấm là hơn 1,2 tạ pháo nổ.
Trước đó vào ngày 27 tháng 11 năm 2023, trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Hòa Phú.
Thành phố Buôn Ma Thuột, công an tỉnh Đắk Lắc đã dừng kiểm tra chiếc xe ô tô.
Do tài xế Vũ Công Trọng điều khiển.
Thời điểm này trên xe còn có Tiến và Quý.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện phía sau cốp xe chở ba bao tải.
Bên trong có 76 bánh pháo hoa nổ, tổng trọng lượng 126 kg.
Tiến và Quý khai nhận đã thuê Trọng trở đến tỉnh Bình Phước để mua pháo hoa nổ.
Rồi mang về thành phố Buôn Ma Thuột với mục đích bán kiếm lời.